Toàn bay của Trung đoàn 920. Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Liên quan tới phản ánh của báo chí về vụ việc đoàn thanh tra Bộ Xây dựng.
Bị công an tỉnh Vĩnh Phúc lập biên bản tạm giữ về hành vi vòi tiền.
Trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Và các đơn vị chức năng khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời báo cáo cho Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Trước đó, theo phản ánh của báo chí, đoàn thanh tra thuộc Bộ Xây dựng thanh tra.
Theo kế hoạch định kỳ, nội dung là thanh tra công tác quản lý đầu tư.
Xây dựng cơ bản tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Kế hoạch thanh tra nằm trong kế hoạch đầu năm của Bộ Xây dựng.
Không phải thanh tra đột xuất.
Theo thông tin trên báo giới, số tiền mà đoàn thanh tra Bộ Xây dựng yêu cầu trung chi.
Lên tới nhiều chục tỷ đồng.
Thời gian đoàn thanh tra Bộ Xây dựng thanh tra tại huyện Vĩnh Tường kéo dài khoảng gần một tháng. Thưa quý vị, những tháng cuối năm, bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu khởi sắc do nhiều.
Tung ra thị trường nhiều sản phẩm đa dạng như bất động sản nghỉ dưỡng, bất động sản xanh. Triển lãm Novaland Expo năm 2019 là cơ hội để chủ đầu tư đưa ra các sản phẩm bất động sản hấp dẫn tới khách hàng. Triển lãm Novaland Expo năm 2019 do tập đoàn Novaland tổ chức trong 3 ngày.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 6 là một trong những sự kiện bất động sản.
Thu hút sự quan tâm của nhiều nhà đầu tư, khách hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dịp này, hàng loạt dự án mới cùng hàng ngàn sản phẩm bất động sản nhà ở.
Và bất động sản du lịch nghỉ dưỡng được Novaland giới thiệu rộng rãi.
Trong đó, chủ lực là các dòng sản phẩm bất động sản trung tâm.
Bất động sản khu đô thị vệ tinh và tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí.
Tại các địa phương có kết nối giao thông thuận lợi, giàu tiềm năng du lịch.
Nổi bật như tổ hợp căn hộ thương mại dịch vụ hạng sang The Grand Manhattan, Aqua City.
Dự án đầu tiên phát triển theo mô hình đô thị sinh thái trong chuỗi bất động sản.
Khu đô thị vệ tinh, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí Nova World Phan Thiết.
Theo nhiều chuyên gia, xu thế phát triển thị trường bất động sản quy mô thành phố thu nhỏ.
Với hệ thống hạ tầng kỹ thuật, xã hội đồng bộ, bất động sản thông minh.
Bất động sản xanh sẽ là xu thế phát triển chủ đạo trong năm 2019 và các năm tiếp theo.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Tăng cường hoạt động liên kết trong chuỗi cung ứng hàng Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ gắn kết bền vững giữa đơn vị sản xuất và doanh nghiệp phân phối.
Đây là sự kiện nhằm xây dựng chuỗi cung ứng tiêu thụ hàng hóa nông sản, đặc sản.
Tạo cơ hội kết nối, thúc đẩy ký kết hợp tác cho doanh nghiệp sản xuất.
Và nhà phân phối, tạo nguồn hàng có chất lượng cao, xuất xứ rõ ràng đến tay người tiêu dùng.
Tạo chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ bền vững.
Từ năm 2009 đến nay, tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán lẻ và dịch vụ tăng khoảng 10% mỗi năm.
Tuy nhiên, việc tạo ra mối liên kết bền vững lâu dài giữa các nhà sản xuất và nhà phân phối.
Cần phải được chú trọng hơn nữa nhằm tạo ra các chuỗi cung ứng hàng hóa hiệu quả xuyên suốt.
Thưa quý vị, vụ hè thu năm 2019, nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang bước vào vụ thu hoạch, hơn 100.000 hectare trên tổng 1,6 triệu hectare đã xuống giống.
Năng suất bình quân đạt khoảng 5,5 đến 6,5 tấn trên một hectare.
Tuy nhiên, giá lúa hẻ thu sớm đang ở mức thấp, chỉ khoảng 4.300 đồng đến 4.600 đồng.
Và với mức thu này, sau khi trừ chi phí, nông dân sẽ thu về mức lãi quá thấp hoặc thậm chí là không có lãi.
Đối với những người thuê đất trồng lúa, ước tính vụ mùa này sẽ gây thua lỗ nặng nề.
Tại Long An, vụ lúa hè thu năm 2019.
Nông dân tỉnh Long An đã xuống giống dứt điểm toàn bộ diện tích khoảng 233.000 hectare.
Với các giống chất lượng cao như OM 4900, OM 5451, IR.
Hiện tại những trà lúa hè thu sớm trên vùng Đồng Tháp 10 đang bước vào mùa thu hoạch.
Năng suất bình quân đạt khoảng 5,5 đến 6 tấn trên một hectare, với giá bán từ 4.200 đồng đến 4.600 đồng một kg.
Sau khi trừ chi phí đầu tư khoảng 20 triệu đồng một hectare thì nhiều người nông dân thu lãi thấp hoặc không có lãi.
Mặt khác, giá lúa đang ở mức thấp nên thương lái đã chọn giải pháp giảm lỗ.
Bằng cách bỏ tiền đặt cọc khoảng 3 triệu đồng một hectare. Hình bà con cái vụ lúa hè thu này cũng làm thì đầu tiên thấy cũng thuận, mà sau này giá cả nó cũng không được ổn rồi, giờ giá có 4.200 ký, thấy cũng bà con thấy từ lỗ đến què.
Không có lời, năng suất thì cũng 5 tấn rưỡi đến 6 tấn, có miếng thì được 6 tấn, còn đa số là 5 tấn rưỡi nhiều. Thì cũng mong muốn cho nhà nước cho cái giá cả này nó được trượt hơn chút nữa, chứ gì hoài là bà con không có thế nào lúa này mà để làm được nổi.
Trước sự châm lắng của thị trường lúa gạo kéo dài từ vụ đông xuân đến vụ hè thu hai nghìn.
nhà nông, lãnh đạo các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long đã kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương cần có một cuộc họp thống nhất về việc tái cấu trúc đối với ngành lúa gạo.
Các địa phương kiến nghị Bộ Công Thương sớm chỉ đạo các tùy viên thương mại.
Đang làm việc tại các đại sứ quán các nước.
Tăng cường mạnh mẽ trong việc xúc tiến tiêu thụ mặt hàng lúa gạo để cứu lấy người trồng lúa.
Theo thông tin của Bộ Quốc phòng, vào lúc 9 giờ 10 phút ngày 14 tháng 6.
Máy bay BAIAK 52 mang số hiệu 09 của Trung đoàn 920.
Trưởng sĩ quan không quân thuộc công quân chủng phòng không không quân tổ chức bài huấn luyện.
Sau khi hoàn thành bài bay, trên đường bay về.
Máy bay mất liên lạc với sở.
Chỉ huy vào lúc 9 giờ 35 phút, đơn vị đã khẩn trương triển khai các biện pháp tìm kiếm.
Phát hiện và tiếp cận máy bay rơi tại chân đập Suối Dầu, Nha Trang, Khánh Hòa.
Hai phi công bay huấn luyện hy sinh gồm một đại úy Lê Xuân Trường.
Biên đội trưởng phi đội 1, Trung đoàn 920 hy sinh trong buồng lái.
Hai trung sĩ Đào Văn Long, học viên bay, hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Hiện nay Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ.
Phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Phối hợp với các đơn vị và chính quyền địa phương trên địa bàn.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả, thăm hỏi, động viên gia đình và giải quyết chính sách đối với hai phi công hy sinh.
Hôm nay ngày 14 tháng 6 trên quốc lộ 22, đoạn giáp danh thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tây Ninh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe container với một ô tô 4 chỗ khiến cho 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu cho biết, khoảng hơn 6 giờ sáng cùng ngày,
Xe container chạy hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tây Ninh khi đang lưu thông bất ngờ nổ lốp.
Lao sang phần đường ngược lại, tông trúng xe 4 chỗ.
Sau va chạm, xe 4 chỗ kẹt giữa đầu kéo và rơ móc của xe container hư hỏng nặng, 5 nạn nhân trên xe đều tử vong.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, thực hiện công tác cứu nạn và điều tiết giao thông qua khu vực.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Theo quy định mới của luật thủy sản, các tàu thuyền phải cập cảng biển để xác nhận nguồn gốc thủy sản khai thác.
Tuy nhiên tại Quảng Ngãi, quy định này chưa thể thực hiện vì tình trạng bồi lấp cửa biển từ nhiều năm qua khiến các chủ tàu thuyền và ngành chức năng lúng túng.
Theo quy định mới của luật thủy sản, tàu thuyền công suất lớn sau mỗi chuyến vươn khơi phải vào các cảng cá để xác nhận nguồn gốc thủy sản.
Tuy nhiên tại Quảng Ngãi, nhiều vùng neo đậu tàu thuyền bị bồi lấp, các tàu cá của.
Ngư dân không thể cập bờ để xác nhận nguồn gốc thủy sản theo quy định.
Bất cập này đã gây khó khăn cho cả ngư dân và ngành chức năng.
Tại cửa biển Cửa Đại, Mỹ Á đang bị bồi lấp nghiêm trọng.
Hơn 2.000 tàu thuyền không thể vào bến xác nhận nguồn gốc thủy sản theo quy định.
Gần 10 năm nay, nhiều cửa biển ở Quảng Ngãi bị bồi lấp nên hầu hết tàu cá rất khó ra vào.
Tàu đánh bắt xa bờ thì thường xuyên bị mắc cạn.
Mặc dù có cửa biển nhưng ngư dân, tàu thuyền phải vào cửa biển khác để bán hải sản và tiếp nhiên liệu.
Hiện các chủ tàu thuyền, ngư dân đánh bắt xa bờ và ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang lúng túng.
Chưa có biện pháp khắc phục bất cập này.
Hôm nay tại thành phố Vinh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tổ chức hội nghị nâng cao công tác quản lý an toàn đập hồ chứa thủy lợi.
Và đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án sửa chữa và nâng cao an toàn đập.
Để bảo đảm an toàn cho các đập hồ chứa thủy lợi trong mùa mưa lũ năm 2019 và những năm tiếp theo.
Kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp.
Đề nghị các địa phương phối hợp với Tổng cục Thủy lợi và các đơn vị thuộc bộ tổ chức kiểm tra đánh giá hiện trạng.
Các hồ chứa thủy lợi, bố trí kinh phí sửa chữa các công trình, hạng mục công trình có nguy cơ mất an toàn.
Cần đẩy nhanh tiến độ hoàn thành sớm nhất, bảo đảm chất lượng hiệu quả với 536 hồ đã xác định được nguồn vốn.
Hiện nay cả nước đã xây dựng hơn 6.750 đập, hồ chứa thủy lợi với tổng dung tích chữ nước khoảng 14,5 tỷ m ba.
Tạo nguồn nước tưới cho gần 1,1 triệu hectare đất nông nghiệp, cấp 1,5 tỷ mét khối cho sinh hoạt công nghiệp.
Được phân bố tại 45 trên 63 địa phương trên cả nước.
Trong phần tin quốc tế, gia tăng căng thẳng Mỹ-Iran.
Tưởng niệm 2 năm vụ cháy trung cư tại London.
Liên quan đến sự cố của hai tàu chở dầu ở vịnh Oman, Iran vừa đưa ra tuyên bố bác bỏ cáo buộc của Mỹ.
Khi đổ lỗi cho Tehran thực hiện các vụ tấn công này.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Mỹ đã điều một tàu khu trục tới hiện trường.
Với tuyên bố sẽ bảo vệ các lợi ích của nước này.
Trong cuộc họp báo tại Washington, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết.
Qua đánh giá dựa trên thông tin tình báo, loại vũ khí được sử dụng và tính chuyên nghiệp trong hành động.
Cùng nhiều yếu tố khác, Iran phải chịu trách nhiệm về việc hai tàu chở dầu bị tấn công tại Vịnh Oman.
Cùng ngày, tại phiên họp kín của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc cũng đưa ra cáo buộc tương tự.
Đáp trả, Iran kiên quyết bác bỏ tuyên bố vô căn cứ của Mỹ.
Đồng thời lên án tuyên bố của Washington một cách mạnh mẽ nhất có thể.
Các nước ủy viên Hội đồng Bảo an cũng cho rằng cần phải có điều tra về vụ việc.
Khẳng định cáo buộc của Mỹ không có bằng chứng rõ ràng.
Sau các vụ tấn công ở vịnh Oman, giá dầu thế giới đã tăng khoảng 4,5.
Do lo ngại về gián đoạn nguồn cung.
Giá dầu tăng đã khiến nhóm cổ phiếu năng lượng khởi sắc.
Giúp thị trường chứng khoán Mỹ chứng kiến diễn biến tích cực sau 2 ngày liên tiếp đỏ sàn.
Đóng cửa phiên giao dịch ngày 13 tháng 6.
Giá trị các chỉ số chính tại sàn New York đều đồng loạt tăng từ 0,3 đến 0,5.
Tuy nhiên, tại châu Á, những lo ngại địa chính trị lại khiến các thị trường chứng khoán đồng loạt giảm điểm.
Khi mở cửa phiên giao dịch sáng nay 14 tháng 6.
Các cổ phiếu của nhóm ngành giao thông hàng hải giảm điểm mạnh nhất.
Liên quan tới vụ xả súng đẫm máu tại thành phố Christchurch, New Zealand hồi tháng 3 vừa qua.
Khiến cho hàng chục người thiệt mạng.
Ngày hôm qua, nghi can trong vụ việc này đã chối bỏ mọi cáo buộc tại tòa.
Khiến cho dư luận không khỏi bàng hoàng và phẫn nộ.
Nghi can Brenton Tarrant, 28 tuổi, đối tượng người Australia đã bị cáo buộc 51 tội danh.
Giết người, mưu sát và khủng bố.
Tại tòa, luật sư của bị cáo cho biết thân chủ đã bác mọi tội danh này.
Thông báo của tòa sau đó cho biết phiên xử chính thức sẽ bắt đầu vào ngày 4 tháng 5 năm 2000.
Thái độ thách thức của bị cáo khiến nhiều người dân sở tại bức xúc.
Không chỉ tôi mà cả phòng.
Xử án đều thấy khó chịu khi nhìn thấy khuôn mặt ung dung của nghi phạm.
Việc đối tượng bác bỏ mọi cáo buộc càng khiến mọi người giận dữ hơn.
Hôm 15 tháng 3, Taran đã xả súng nhằm vào các tín đồ Hồi giáo đang dự lễ cầu nguyện.
Ngày thứ sáu hàng tuần ở thánh đường Anor tại trung tâm Christchurch.
Trước khi di chuyển tới tấn công một thánh đường khác ở khu ngoại ô Linwood.
Phần lớn trong số 51 nạn nhân thiệt mạng là người nhập cư Hồi giáo.
Đây là vụ thảm sát đẫm máu nhất trong lịch sử New Zealand thời hiện đại.
2 năm kể từ khi vụ cháy kinh hoàng tại tòa trung cư cao tầng Grenfell.
Ở trung tâm thủ đô London, nước Anh, nạn nhân và thân nhân những người đã mất.
Vẫn chưa thể nguôi ngoai được nỗi nhớ này.
Nhiều người cảm thấy không thỏa đáng khi 2 năm đã trôi qua mà nhà chức trách.
Vẫn chưa làm rõ trách nhiệm của những người gây nên thảm kịch này.
Tại văn phòng Thủ tướng Anh ở số 10 phố Downing, ánh sáng xanh đã được thắp lên.
Trên toàn bộ tòa nhà nhằm tưởng niệm nạn nhân bị thương, thiệt mạng và mất thân nhân trong thảm họa.
Đây là màu sắc đại diện.
Cho tòa nhà Grenfell sau vụ cháy đầy ám ảnh.
Tháng 6 năm 2017, trung cư cao tầng Grenfell bốc cháy dữ dội vào lúc nửa đêm.
khiến 71 người thiệt mạng.
Đây là vụ cháy gây thiệt hại nặng nề nhất tại Anh kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Cách đây vài ngày, đại diện các nạn nhân trong vụ cháy cũng đã đệ đơn kiện.
Một số công ty Mỹ cung cấp các thiết bị trong tòa nhà được coi là tác nhân khiến đám cháy bùng phát.
Hồi tháng 5, chính phủ Anh cũng cho biết sẽ chi 200 triệu bảng để thay thế các tấm ốp dễ bắt lửa.
Tại hàng chục tòa nhà cao tầng tại nước này nhằm tránh một thảm họa tương tự có thể xảy ra.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân.
Dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.